Thời gian qua, tình trạng sốt đất diễn ra tại nhiều địa phương, trong đó có Quảng Bình với những diễn biến tương đối phức tạp.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng tình hình này để thực hiện hành vi phạm tội.
Và một trong những thủ đoạn của các đối tượng là làm sổ đỏ giả.
Sau đó thực hiện các giao dịch đặt cọc để mua bán và chiếm đoạt tiền của bị hại.
Phản ánh ngay sau đây tại Quảng Bình.
Vào đầu tháng 5, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình nhận đơn trình báo của người dân.
Ở thị trấn Phong Nha, huyện Bố Trạch về việc đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Chú tại xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã có hành vi dùng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng thống nhất việc mua bán với hai người đàn ông.
Nên nhận cọc của hai người này số tiền 150 triệu đồng và cầm cố sổ đỏ.
Sau khi nghi ngờ là sổ đỏ giả, nạn nhân đã báo cho cơ quan chức năng.
Anh cầm sổ thì anh mới cảm thấy cái sổ khá khác biệt với mấy cái sổ kia.
Với cầm cảm thấy có sự khác biệt đấy.
Nên anh nghi ngờ là anh cũng rủ em cầm cái sổ đi kiểm tra ở địa chính.
Thì em cũng cầm sang kiểm tra địa chính.
Địa chính cũng bảo là cái này thì cũng chỗ thì có vấn đề gì.
Nhưng mà nếu mà mình xuống sang tên là biết ngay.
Bên người ta làm thẻ đỏ, người ta yêu cầu là gửi tất cả các cái giấy tờ tùy thân của mình.
Giống như căn cước. Và.
Và đâu có một cái.
Cái màn hình là một cái hình ảnh giống như cái hình ảnh là hình ảnh của bên cái sổ đỏ.
Nhưng mà sổ đỏ đấy là sổ đỏ đất đấy.
Đấy, rồi xong là mình gửi qua là người ta chỉ có in lại làm lại giống như vậy.
Chỉ có thay đổi cái tên của mình với cái tên của ở trên bìa đỏ đó.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an huyện Bố Trạch đã làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Đối tượng đã lấy thông tin thửa đất cấp cho một người dân có địa chỉ tại xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch từ năm 2018 và hiện tại.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này chưa được chuyển nhượng, mua bán, cho tặng hoặc thừa kế, thế chấp cho cá nhân tổ chức nào.
Sau khi có thông tin thửa đất qua mạng xã hội Facebook, Tuấn đặt làm sổ đỏ giả đối với thửa đất với giá 5 triệu đồng mang tên vợ chồng Nguyễn Văn Tuấn.
Sau đó, Tuấn đã dùng sổ đỏ giả này để giao dịch cầm cố vay tiền hoặc mua bán để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng sau khi đã nắm thông tin về thửa đất và là chủ sở hữu của thửa đất thì đối tượng đặt.
Làm cái giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả và thay đổi chủ sở hữu, sau đó đưa vào là tiến hành một số hoạt động giao dịch và thậm chí có thể qua mắt được cả các cái đơn vị công chứng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 3 tháng đối với đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản để phục vụ công tác điều tra, mở rộng vụ án. Lợi dụng tình hình sốt đất như thời gian vừa qua.

Nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi phạm tội. Vì vậy người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác khi giao dịch, tránh bị đối tượng xấu lừa đảo dẫn đến mất tài sản.
Do hám lời, Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1989 ở Ngô Quyền, Thanh Miện, Hải Dương, đã nhận gia công hơn 1.700 chiếc áo khoác thành phẩm giả nhãn hiệu Adidas.
Với hành vi này, Thu đã bị khởi tố về tội xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp và bị cấm khỏi nơi cư trú.
Vào cuối tháng 9 năm 2021.
Thu được người đàn ông không rõ địa chỉ thuê gia công áo khoác giả mạo nhãn hiệu Aziad và hình.
Theo thỏa thuận, mỗi sản phẩm hoàn thành, Thu sẽ được hưởng 20 đồng một sản phẩm.
Từ cuối tháng 9 năm 2021 đến khi bị lực lượng chức năng phát hiện vào ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Cơ sở may Gia Hưng, địa chỉ tại Văn Xá, Ngô Quyền, Thanh Miện do Thu làm chủ đã gia công được 1.713 chiếc áo khoác thành phẩm, tổng giá trị hơn 500 triệu đồng.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ vào ngày 11 tháng 5 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Miện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thu về tội xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thu.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an bắt giữ hai xe vận chuyển hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Trước đó tại km 23 cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc địa phận huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sát kinh tế công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 29C 55983 do Nguyễn Văn Lâm sinh năm 1984 ở huyện Thanh Oai.
Thành phố Hà Nội điều khiển và xe ô tô mang biển kiểm soát 29H 12369 do Lê Thành Trung sinh năm 1984 ở huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ điều khiển.
Vận chuyển đồ gia dụng các loại, hàng tiêu dùng thông thường, mỹ phẩm và một số mặt hàng khác do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng trị giá hàng hóa gần 190 triệu đồng. Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tạm giữ số hàng trên để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Một tụ điểm hoạt động mại dâm và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy, núp bóng cơ sở kinh doanh karaoke nhà nghỉ vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Lấy danh nghĩa kinh doanh dịch vụ karaoke và nhà nghỉ nhưng thực chất tại quán Hạnh Hiền.
Do Trần Thị Hiền làm chủ đang diễn ra hoạt động chứa mại dâm.
Tại quán, Hiền nuôi các cô gái nhằm phục vụ khách mua dâm khi có nhu cầu.
Dù làm chủ quán nhưng Hiền không trực tiếp ra mặt mà thuê Lê Xuân Thung và con riêng của Thung tên là Lê Xuân Tùng quản lý và điều hành tại quán.
Sau thời gian theo dõi, cơ quan công an đã bất ngờ ập vào quán Hạnh Hiền để kiểm tra.
Lúc này trong quán có 5 đối tượng đang thực hiện hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và ba đôi nam nữ đang mua bán dâm.
Kết quả test nhanh ma túy trong nước tiểu xác định cả năm trường hợp đều dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra tại quán còn có hơn 10 nhân viên nữ đều là gái mại dâm.
Qua test nhanh ma túy phát hiện hai nhân viên dương tính với chất ma túy.
Số đối tượng mua bán dâm khai nhận đã tiến hành giao dịch mua dâm trực tiếp với Trần Thị Hiền là chủ quán và thanh toán bằng hình thức chuyển khoản.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Thị Hiền, phát hiện và thu giữ số tiền 77 triệu đồng, hơn 100 bao cao su chưa sử dụng và một số tăng vật có liên quan.
Liên quan đến vụ xô xát xảy ra trên đường Lê Lợi, phường 1, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vào trưa ngày 12 tháng 5 vừa qua.
Công an tỉnh Tiền Giang đã triệu tập làm việc mười năm đối tượng có liên quan.
Trước đó vào khoảng 11 h ngày 12 tháng 5, sau khi Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang tuyên vụ án giết người xảy ra tại quán karaoke XO ngày 17 tháng 3 năm 2021.
Thì trước cổng khu vực trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh, hai nhóm thanh thiếu niên xảy ra cự cãi xô xát.
Lúc này một đối tượng sử dụng súng bắn gây tiếng nổ, cả hai nhóm đều bỏ chạy.
Ngay sau đó, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho khẩn trương xác minh, giả soát và triệu tập, mời làm việc 15 đối tượng có liên quan.
Trong đó xác định đối tượng Trần Võ Công Minh là đối tượng sử dụng súng bắn đạn cao su nổ súng trên đường Lê Lợi, phường 1, thành phố Mỹ Tho.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận thực hiện hành vi như trên và tự nguyện giao nộp một khẩu súng cho cơ quan công an. Ngoài ra, Minh còn khai nhận.
Sau khi gây án xong, Minh còn cất giấu hai khẩu súng khác dạng rulo bắn đạn cao su và 14 viên đạn ở sân bóng đá thuộc xã Long Bình Điền, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Đồng thời cơ quan chức năng test nhanh các đối tượng và có ba đối tượng dương tính với ma túy.
Đối tượng Hàng An Nhông sinh năm 1993, trú tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu, vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt quả tang về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Trước đó vào lúc 22 h 55 phút ngày 13 tháng 5, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát môi trường và công an huyện Tam Đường làm nhiệm vụ tại ngã ba thuộc bản Mường Mớ, thị trấn Tam Đường, phát hiện một đối tượng mang theo một bao tải màu vàng có biểu hiện nghi vấn vận chuyển trái phép động vật hoang dã.
Tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra hành chính, phát hiện trong bao tải có hai cá thể gấu ngựa.
Tại cơ quan điều tra, Hồng A Nhông khai nhận đã bắt được hai cá thể gấu ngựa trên.
Tại nương thảo quả thuộc khu đất rừng xã Mường Khoa, huyện Tân Uyên, sau đó mang về nhà nuôi.
Ngày mười ba tháng 5, Nhông thỏa thuận bán cho một đối tượng hai cá thể gấu ngựa trên với giá 130 triệu đồng.
Trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Song với nhu cầu nhà thông minh phát triển thì đi cùng với đó thì.
Cũng là việc tràn lan các thiết bị trôi nổi không rõ nguồn gốc, những dịch vụ kém chất lượng và không uy tín.
Và camera an ninh, một trong những thiết bị không thể thiếu trong hệ sinh thái nhà thông minh, đang là mục tiêu của nhiều đối tượng tội phạm.
Đặc biệt là khi tình trạng buôn bán hình ảnh từ những camera này diễn ra tràn lan trên mạng như hiện nay.
Với chỉ khoảng 300.000 cho 6 tháng sử dụng tài khoản, xem được hình ảnh của 300 camera an ninh của các hộ gia đình tại Việt Nam.
Đây là cam kết của các đối tượng buôn bán hình ảnh camera an ninh hiện đang tràn lan trên các hội nhóm của ứng dụng Telegram.
Những đoạn clip nhạy cảm, những hình ảnh sinh hoạt của các hộ gia đình, các địa điểm kinh doanh được giao bán một cách trắng trợn mà chủ nhà không hề hay biết.
Tình trạng này thì cái camera an ninh nó lại thành không an ninh, mất an ninh.
Tại vì nó nếu như mà chẳng hạn như văn phòng, văn viết thì nó còn máy tính, còn két.
Còn đủ thứ giấy tờ mà như thế này mà bị truy cập vào rồi thì biết ông là như thế là quá xâm phạm.
Mà làm gì còn riêng tư nữa, mà cũng chẳng còn cái gì nữa.
Chính ra thế thì không nên lắp camera an ninh, không thì rồi đến lúc tràn lan trên mạng, tất cả nhà nào cũng lên hết cả trên mạng internet, chết.
Hack các camera cho xem miễn phí và sau đó thì họ thu cái tiền quảng cáo ở trên các trang đấy.
Thu được những cái đoạn video mang tính là nhạy cảm, mang tính riêng tư thì họ có thể bán lên các trang web đen.
Họ cũng được thu được một khoản lợi. Hướng đối tượng hơn là cái chuyện là họ hack được xong sau họ có thể là tống tiền.
Các cái cơ sở mà lắp đặt họ có lưu trữ các cái thông tin liên quan đến cái việc cấu hình của các cái thiết bị cũng như là tài khoản để đăng nhập vào các cái thiết bị camera thông minh này.
Và sau đó thì có thể là họ có thể làm rò rỉ các cái thông tin này ra bên ngoài, hoặc thậm chí là các cá nhân hoặc các cái cửa hàng này họ bán các cái thông tin.
Theo các chuyên gia về bảo mật thông tin, chính việc lựa chọn các thiết bị giá rẻ.
Không rõ nguồn gốc, chọn các nhà cung cấp dịch vụ kém chất lượng, không uy tín, trôi nổi trên thị trường.
Cùng với đó là sự thiếu kiến thức, thiếu sự quan tâm về việc kiểm soát bảo mật thiết bị của các chủ hộ hiện nay đã dẫn đến những lỗ hổng về an ninh trong các thiết bị điện tử này.
Để tránh cho cái việc là bị đánh cắp thông tin hay là những cái hình ảnh hay là những cái video nhạy cảm.
Từ những cái thiết bị nhà thông minh của bạn như là camera.

Những cái thiết bị thông minh khác á.
Thì bạn nên chọn những cái thiết bị nó uy tín trên thị trường, có chất lượng, được đảm bảo về tính bảo mật và có cái sự bảo hành tốt.
Ngoài ra thì không nên sử dụng những cái thiết bị đã quá cũ hoặc là nhà sản xuất.
Họ không còn quan tâm tới cái việc là nâng cấp phần mềm hay là cái tính tối ưu về cái mặt bảo mật của nó.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo.
Ba dấu hiệu chính để nhận biết các thiết bị đang bị hack đó là.
Tốc độ internet bị chậm đáng kể.
Camera tự thay đổi góc quay bất thường.
Các thiết bị tự động bật tắt bất thường.
Và cách để phòng tránh đó là đặt mật khẩu mạnh.
Sử dụng chế độ bảo vệ hai lớp.
Và thường xuyên cập nhật phần mềm thiết bị.
Khi nghi ngờ thiết bị bị xâm phạm.
Hãy ngắt hệ thống, khôi phục về cài đặt ban đầu.
và thông báo ngay đến nhà cung cấp dịch vụ